Nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu từ trần.
Lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lãnh đạo Vương quốc Campuchia và lãnh đạo Cộng hòa Cuba đã gửi điện chia buồn.
Tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình đã gửi điện chia buồn.
Tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Trong bức điện có đoạn viết: đồng chí Lê Khả Phiêu là nhà lãnh đạo tiền bối kiệt xuất.
Của Đảng và Nhà nước Việt Nam đã dẫn dắt nhân dân Việt Nam đạt được những thành tiệu to lớn.
Trong công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội và đổi mới của Việt Nam.
Đồng chí Lê Khả Phiêu cũng là người đồng chí và là người bạn thân thiết của Đảng và nhân dân Trung Quốc.
Đã có đóng góp nổi bật vào việc thúc đẩy xây dựng quan hệ Trung Việt.
Láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng đến tương lai.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước, Chính phủ, Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước, đồng gửi điện chia buồn tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước, Chính phủ, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu.
Trong bức điện có đoạn viết: "Xin bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn khi được tin đồng chí Lê Khả Phiêu mất đi.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em mất đi một nhà lãnh đạo cách mạng kiên trung.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào chúng tôi mất đi một người đồng chí cùng chung chiến hào.
Một người bạn vô cùng gần gũi, thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào.
Đầu tiên, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu từ trần.
Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Thủ tướng Chính phủ Campuchia Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin.
Và Chủ tịch Thượng viện Samdech Sechum đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu lời chia buồn sâu sắc nhất.
Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro.
Và Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel Bermúdez đã đồng gửi điện chia buồn.
Tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Trong bức điện có đoạn viết, chúng tôi sẽ nhớ mãi các cuộc gặp giữa đồng chí Lê Khả Phiêu.
Và Tổng tư lệnh Fidel Castro vào năm 1999 và năm 2000.
Cũng như những đóng góp.
Ý nghĩa của đồng chí Lê Khả Phiêu vào việc củng cố và tăng cường mối quan hệ lịch sử.
Giữa Cuba và Việt Nam.
Trong thời khắc đau buồn này, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Chúng tôi xin gửi tới đồng chí và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu lời chia buồn sâu sắc nhất.